Quốc với tổng số tiền trên 400 triệu đồng. Công an huyện Như Xuân đang mở rộng điều tra và yêu cầu các bị hại của vụ án này đến công an huyện Như Xuân gặp điều tra viên Nguyễn Khánh Toàn, số điện thoại 098 284 4599 để được giải quyết. Trước việc các chiêu trò lừa đảo trúng thưởng qua điện thoại và mạng xã hội Facebook tái diễn ngày càng nhiều, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng của Bộ Công Thương cho biết đây là những chiêu trò lừa đảo tuy không mới.
Tuy nhiên, nhiều người dùng vẫn nhẹ dạ cả tin và trở thành nạn nhân.
Phải gánh trên vai những khoản nợ không biết đến bao giờ mới trả hết.
Nhằm tránh sa bẫy của những đối tượng lừa đảo, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo.
Mọi người tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân cho người lạ.
Tiêu dùng cần nâng cao cảnh giác với những cuộc gọi từ người lạ.
Cảnh giác với những thông tin mà đối tượng lạ cung cấp.
Trường hợp cần thiết thì yêu cầu đối tượng đó cung cấp đầy đủ thông tin về họ tên.
Chức vụ, đơn vị công tác, địa chỉ, số điện thoại với đối tượng là cá nhân.
Tên công ty, địa chỉ cụ thể, số điện thoại, mã số thuế, giấy phép đăng ký kinh doanh đối với doanh nghiệp.
Cũng theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, tất cả các chương trình khuyến mại.
Trao thưởng phải được đăng ký và cấp phép tại các cơ quan chức năng có thẩm quyền như.
Sở Công thương địa phương hoặc Cục Xúc tiến Thương mại của Bộ Công Thương.
Đặc biệt là những chương trình có giá trị từ 100 triệu đồng trở lên.
Nếu cần xác minh thông tin, người tiêu dùng có thể liên hệ với các cơ quan này.
Để được giải đáp và hỗ trợ kịp thời.
Trường hợp nghi ngờ đối tượng có dấu hiệu lừa đảo, người tiêu dùng cần cảnh giác.
Khôn khéo yêu cầu đối tượng cung cấp thêm thông tin.
Sau đó làm đơn trình báo ngay cho cơ quan công an để được hỗ trợ kịp thời.
Thường xuyên cập nhật thông tin thời sự để không bị sa bẫy của những đối tượng lừa đảo này.
Người tiêu dùng cũng có thể liên hệ đến tổng đài tư vấn hỗ trợ 1800 6838 của cục.
Để được tư vấn hỗ trợ và hướng dẫn kịp thời.
Thời gian vừa qua, tình hình mua bán bất động sản tại tỉnh Quảng Bình.
Đã tạo được sức hút với các nhà đầu tư nhờ hạ tầng ngày càng được xây dựng đồng bộ.
Sức thanh khoản trên thị trường khá tốt.
Tuy nhiên, cùng với đó, nhiều đối tượng lừa đảo đã lợi dụng sự cả tin của người dân địa phương.
Sức hút của đồng tiền để thực hiện hành vi phạm tội với số tiền chiếm đoạt lên đến hàng tỷ đồng.
Không ít người dân đã lâm vào cảnh đường cùng vì sập bẫy các đối tượng lừa đảo.
Vì cả tin, thiếu hiểu biết, ông Đặng Văn Quyết ở xã Đức Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đã trở thành nạn nhân của đối tượng lừa đảo làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sự việc đã khiến ông trắng tay.
Và hơn thế nữa, ông đang phải gánh nợ tiền tỷ trên đôi vai gầy.
Tiền lãi ngày một tăng lên, cuộc sống lâm vào cảnh khốn đốn tạm bợ qua ngày. Cái tư tưởng là cũng bị hoang mang, nhiều khi cũng mất ăn mất ngủ, rồi cũng buồn bã, nhưng mà tất cả mọi cái thì mình cũng phải gắng để vượt qua tất cả mọi cái khó khăn để đi đến tương lai thôi. Nên chứ là nguyện vọng của.
Tôi là muốn là cơ quan pháp luật là phải điều tra, tìm hiểu và thu hồi là được vốn để trả cho chúng tôi.
Trường hợp của ông Quyết chỉ là điển hình trong số những nạn nhân nằm trong nhiều đường dây lừa đảo của tội phạm.
Có những nạn nhân công khai danh tính, có nạn nhân lại muốn giấu đi vì một số lý do cá nhân.
Nhưng điểm chung của họ đều phải chịu những hậu quả nặng nề, lâm vào cảnh khốn cùng.
Tuy nhiên, công tác khắc phục hậu quả, hoàn trả lại số tiền bị lừa đảo của các nạn nhân còn là một vấn đề nan giải.
Khi tiền rơi vào tay các đối tượng lừa đảo đã được các đối tượng nhanh chóng sử dụng, tẩu tán với nhiều mục đích khác nhau, gây khó khăn trong việc thu hồi.
Số tiền đó thì trả tiền cho công nhân.
Vì là khi trước là thuê họ để làm đường cao tốc ở Sơn La Túy Loan.
Mà công ty mà nó nhận lại là cái chủ đầu tư đó là người ta chạy làng mình.
Thì thành ra là tất cả các nhà xe 23 chiếc xe đó là họ về nhà họ đòi nợ.
Thế thành ra là bên số tiền đó là tôi dành trả cho họ.
Thủ đoạn của các đối tượng thường lợi dụng vào sự cả tin của người dân.
Để khiến người dân tin tưởng vào cái nội dung giao dịch đó và cho rằng đó là cái nội dung giao dịch có thật.
Từ đó là người dân giao tài sản cho bọn chúng để bọn chúng tiến hành hoạt động là chiếm đoạt tài sản.
Bất động sản là một lĩnh vực nhạy cảm bởi số tiền giao dịch thường khá lớn.
Nên nhiều đối tượng lừa đảo đã và đang tập.
Trung ở lĩnh vực này nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân thiếu hiểu biết.
Chính vì vậy, người dân cần phải tỉnh táo khi thực hiện trao đổi, mua bán.
Đặc biệt là các vấn đề liên quan đến thủ tục pháp lý cần phải được xác định rõ ràng của cơ quan có thẩm quyền.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kính chào tạm biệt quý vị